Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay ngày 31 tháng 7 sẽ có những nội dung chính sau đây.